Trong khuôn khổ chuyến công du Nhật Bản kéo dài 3 ngày, Thủ tướng Malaysia Najib Razak đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà Shinzo Abe tại thủ đô Tokyo của Nhật Bản.
Tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo đã tập trung thảo luận về hợp tác song phương, trong đó Nhật Bản đã nhất trí hỗ trợ Malaysia tăng cường năng lực hàng hải.
Tại cuộc hội đàm, Thủ tướng Malaysia Najib Razak và người đồng cấp nước chủ nhà Shinzo Abe đã nhấn mạnh tầm quan trọng của mối quan hệ song phương.
Trong bối cảnh hai bên chuẩn bị kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2017.
Trong khuôn khổ chuyến thăm này, hai bên cũng ký thỏa thuận bàn giao hai tàu tuần tra đã qua sử dụng của lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản cho Malaysia.
Nhằm giúp nước này tăng cường năng lực bảo đảm an toàn và an ninh vùng hải giới.
Nhật Bản và Malaysia đã thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào năm ngoái, trong đó tập trung nhiều vào an ninh hàng hải.
Nhật Bản cũng là đối tác thương mại lớn thứ tư của Malaysia trong năm 2015 với tổng kim ngạch đạt 32,77 tỷ đô la.